Liên quan đến vụ 40 thanh thiếu niên tụ tập đua xe gây rối trật tự công cộng trên cầu Sài Gòn vào đêm ngày 15 tháng 8 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đã tạm giữ hình sự 25 đối tượng cả nam và nữ để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào ngày 15 tháng 8, Quách Tuấn Anh nhắn tin rủ Trần Đoàn Thế Hải và một số đối tượng khác tham gia đua xe.
Sau đó các đối tượng đã thông tin vào nhóm kín trên mạng xã hội để tụ tập so kẻ tốc độ.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 40 đối tượng, 34 xe mô tô các loại và khẩn trương tiếp tục truy xét các đối tượng còn lại.
Những đối tượng tham gia đua xe đa phần là thanh thiếu niên dưới 18 tuổi không có giấy phép lái xe.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều xe mô tô được độ chế chạy vào phần đường của xe ô tô với tốc độ cao, gây nguy hiểm cho người đi đường.